Công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam vừa bắt khẩn cấp hai đối tượng gồm Ngô Quốc Khánh và Lê Hoàng Nam.
Cùng trú tại thành phố Đà Nẵng để điều tra về hành vi tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó vào khoảng 20 h 30 phút ngày 23 tháng 10, tại phố 11 phường An Xuân, thành phố Tam Kỳ.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam đã phát hiện.
Và bắt quả tang Khánh và Nam đang tàng trữ 63 viên thuốc lắc và 5 gam ma túy đá.
Qua đấu tranh, Ngô Quốc Khánh khai nhận hiện đang là bảo vệ dân phố của phường Hải Châu 2.
Chiều ngày 23 tháng 10, cùng Nam từ Đà Nẵng đi mô tô vào Tam Kỳ để bán ma túy cho một đối tượng tên là Vũ.
Trong lúc đang chở Vũ tới để giao thuốc lắc và ma túy đá thì cả hai đã bị bắt giữ.